Song vào thời điểm này, nhiễm khuẩn bệnh viện lại đang là điểm nóng đáng báo động tại các bệnh viện.
Trong khi ngành y tế ngày càng phát triển, chúng ta đạt được nhiều thành tựu trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Tại tuyến y tế cơ sở cũng như phát triển y tế chuyên sâu.
Thì nhiễm khuẩn bệnh viện lại đang có chiều hướng tăng cao và phức tạp hơn trước.
Đây là một trong những yếu tố làm tăng tỷ lệ mắc bệnh, tỷ lệ tử vong, điều trị khó khăn, tốn kém do phải sử dụng kháng sinh dài ngày.
Và đặc biệt nghiêm trọng là tình trạng kháng thuốc kháng sinh ngày càng trở nên phổ biến.
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi chương trình Sức khỏe và Cuộc sống ngày hôm nay để tìm hiểu rõ hơn thực trạng vấn đề này.
Nhắc nhở rất nhiều lần như vậy, nhưng khi vắng mặt cán bộ y tế.
Người nhà lại tiếp tục vào phòng cách ly mà không khử trùng theo đúng quy định.
Mặc dù xà phòng và bồn rửa tay được đặt ngay trước cửa phòng.
Rất nhiều đồ dùng không cần thiết cũng được người nhà mang vào phòng cách ly.
Thậm chí người chăm sóc trực tiếp bệnh nhi cũng không đeo khẩu trang phòng nhiễm khuẩn cho trẻ.
Tới thăm các cháu mà mình mà nói thì như thế thì nó cũng không tốt, thì phải vào thăm một chút rồi mọi người để xa. Thế thì chị ở đây thì chị có biết biện pháp nào để phòng chống nhiễm khuẩn cho cháu không?
Cái này thì mình chưa biết.
Được nhắc nhở rất nhiều nhưng vẫn ra vào.
Tùy tiện dẫn tới tình trạng nhiễm khuẩn trong đấy khá trầm trọng.
Đến mức chúng tôi phải dừng nhận bệnh nhân vào cái buồng đó trong vài ngày để làm công tác diệt khuẩn.
Phòng sơ sinh, khoa nhi, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông chủ yếu cấp cứu.
Yêu cầu kiểm soát nhiễm khuẩn ở đây luôn ở mức cao.
Bệnh viện trang bị cả giá để giày dép ở ngoài nhưng cũng chẳng ai thực hiện, kể cả nhân viên y tế.
Vô khuẩn dụng cụ y tế và tay trước khi khám cho bệnh nhân là điều bắt buộc.
Nhưng đôi khi vì tiện và nhanh nên bác sĩ cũng không kịp rửa tay khi khám cho bệnh nhân khác.
Đó là một phần khiến vi khuẩn kháng thuốc phát triển.
Những cái nhiễm khuẩn bệnh viện thì chúng ta cứ hiểu một cách đơn giản thôi.
Đó là những cái vi khuẩn bệnh viện, là những vi khuẩn nó đã chịu đựng rất nhiều các cái kháng sinh mà nó còn sống sót được.
Thì nếu nhiễm vào một người bệnh thì nó sẽ rất khó điều trị.
Nguy cơ nhiễm khuẩn bệnh viện là điều chắc chắn sẽ xảy ra khi việc kiểm soát nhiễm khuẩn không được thực hiện.
Bệnh nhân này bị nhiễm vi khuẩn mủ xanh tại bệnh viện tuyến dưới.
Vi khuẩn này được nuôi bằng kháng sinh của bệnh viện.
Vì thế, nó kháng với hầu hết tất cả các loại kháng sinh hiện có.
Khi mà nhiễm khuẩn bệnh viện với những vi khuẩn đa kháng đó gây cái tình trạng nặng.
Thì người ta sẽ chuyển bệnh nhân lên tuyến trung ương, lên tuyến cao hơn.
Và vì thế ở đây chúng tôi lại cũng phải tiếp nhận.
Vì thế vi khuẩn có thể lại lan tràn từ bệnh viện tuyến dưới lên bệnh viện tuyến trên.
Và từ tuyến trên thì lại lan tràn ra các bệnh nhân khác.
Quá tải là lý do mà các bệnh viện đưa ra.
Để giải thích cho việc khó kiểm soát nhiễm khuẩn tại bệnh viện.
Nhưng tại hầu hết các phòng bệnh, dung dịch diệt khuẩn.
Lẽ ra được trang bị trước cửa phòng cũng không có đầy đủ.
Và nhân viên y tế cũng không phải ai cũng ý thức được việc phòng nhiễm khuẩn cho bệnh nhân.
Theo các chuyên gia y tế, tình trạng nhiễm khuẩn tại các bệnh viện ở nước ta hiện nay là khoảng 8%.
Đây là tỷ lệ cao so với các nước trong khu vực.
Đối với các nước phát triển, tỷ lệ này là dưới 5%.
Những năm gần đây, nhiều bệnh viện nhiễm khuẩn mới nổi có tỷ lệ tử vong cao.
Có nguy cơ lây lan thành dịch xuất hiện như MERS-CoV, Ebola, sởi, dịch hạch.
Đã đe dọa sự an toàn của người bệnh, nhân viên y tế và cộng đồng.
Và sự cố y khoa khiến 4 trẻ sơ sinh tử vong, hàng loạt trẻ bị bội nhiễm.
Tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh vừa qua lại một lần nữa cho thấy hậu quả nặng nề của nhiễm khuẩn bệnh viện.
Ngày 20 tháng 11, tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh.
Rất đông người nhà của các bệnh nhân đã tập trung yêu cầu bệnh viện làm rõ nguyên nhân tử vong.
Của bốn trẻ sơ sinh.
Bởi trước đó, dù là sinh non nhưng người nhà được thông báo là các cháu vẫn bình thường.
Đặc biệt, trong 4 trường hợp tử vong.
Có một bé được sinh bằng phương pháp thụ tinh nhân tạo ở tuần thứ 35.
Từ hôm cháu mổ hôm nay là 5 ngày, lúc nào cũng hỏi từ bác sĩ là tư vấn là cháu ăn rất tốt mà phát triển tốt, gia đình rất là yên tâm. Còn ăn là 10 cc, thế mà mẹ vắt sữa ra uống cũng bình thường, không vấn đề gì hết cả. Đến tối hôm qua vẫn là nói là cháu ăn uống bình thường, phát triển tốt. Đến 3 giờ sáng gọi điện cho bố nó là cháu thế này thế khác. Thế là bố nó gọi điện về thì là tôi lên ngay từ đấy cho đến sáng. Đến 5 giờ sáng là con tôi nó có vào trong chỗ lồng kính của bé.
Thì nó nói là tím hết chân rồi mẹ, không còn gì nữa đâu.
Mà môi cũng tím hết rồi, không còn gì nữa đâu.
Chỉ có mỗi cái máy bóp bóp ấy, làm gì có cái gì hả mẹ?
Thế thì coi như là cháu tôi giờ là đi rồi, không còn nữa.
Thế nhưng mà không gì cả, tức là cũng không có một cái gì là thông báo với gia đình cả.
Không báo gì gia đình cả, vẫn cứ bảo là đang cấp cứu. Những ngày bình thường.
Thì bác sĩ bảo cháu vẫn bình thường.
Nhưng đến bây giờ thì đến tự dưng sáng nay bác sĩ mới báo cho gia đình là cháu nó không được khả thi.
Cuối cùng là cháu mất.
Em lên thì bác sĩ bảo là tình trạng của bé là không qua khỏi rồi.
Thì là gọi là cơ thể của bé là không còn gì nữa, là mất rồi.
Chỉ cầm cự qua các máy thôi.
Đến 3 giờ thì cháu mất.
Chiều ngày 21 tháng 11, một hội đồng chuyên môn đã được thành lập gồm các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực sản nhi, hô hấp và truyền nhiễm của các bệnh viện.
Nhi Trung ương, Bệnh viện Phụ sản Trung ương tiến hành thảo luận, phân tích hồ sơ bệnh án, đánh giá toàn bộ quy trình, chuyên môn.
Ý kiến cán bộ y tế trực tiếp tham gia khám, theo dõi, chăm sóc, điều trị, cấp cứu.
Và nguyên nhân ban đầu gây tử vong cho 4 trẻ được kết luận.
Là do sốc nhiễm khuẩn, nhiễm khuẩn huyết, không đáp ứng với các biện pháp điều trị của bệnh viện.
Đây là cái tình trạng đẻ non, suy hô hấp và tiến triển đến có một cái tình trạng nhiễm khuẩn huyết và sốc nhiễm khuẩn.
Và cái nguyên nhân của cái tình trạng nhiễm khuẩn này và sốc nhiễm khuẩn này liên quan đến cái tình trạng nhiễm khuẩn bệnh viện.
Hiện nay thì tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh thì chúng ta có một cái cơ sở vật chất mới, thế tuy nhiên cái số lượng bệnh nhân khá đông, cái lực lượng nhân viên chưa được thực sự đầy đủ.
Và các nhân viên thì cũng còn đều là những bác sĩ trẻ và những điều dưỡng còn trẻ.
Thế do vậy là các vấn đề về kinh nghiệm trong các vấn đề chăm sóc này thì chúng ta cũng cần phải được đào tạo lại.
Non tháng là thách thức của ngành sản và thách thức của thế giới này.
Và hiện nay tỷ lệ non tháng có xu thế càng ngày càng tăng.
Cái thách thức đấy là gì? Bởi vì trẻ đẻ non chúng ta đều biết là yếu.
Đã đẻ non là sẽ yếu, nó yếu về mọi mặt, yếu về thể chất, yếu về tinh thần, yếu về rất nhiều thứ.
Và chăm sóc trẻ đẻ non cực kỳ khó.
Trước tình hình này, Bộ trưởng Bộ Y tế cũng khẳng định đây là một sự cố bất thường xảy ra cùng lúc tại một bệnh viện.
Sau khi kiểm tra tại bệnh viện, Bộ trưởng đã yêu cầu Sở Y tế Bắc Ninh và bệnh viện phải tiến hành rà soát lại quy trình chống nhiễm khuẩn.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, phải sàng lọc những bệnh nhi nặng để chuyển lên tuyến trên, đề phòng các tình huống xấu có thể xảy ra.
Cái lây chéo nhiễm trùng trong bệnh viện rất nặng.
Trẻ con đâu mà người lớn tử vong cũng có.
Rồi thời gian nằm viện kéo dài, rồi kháng kháng sinh.
Thế nhưng ở cái cụ thể đây là có cái ban đầu là nhiễm khuẩn bệnh viện.
Cái nguyên thứ hai mà nó là nguyên nhân của rất nhiều nguyên nhân là quá tải.
Thì ở đây hiện nay đến giờ này báo cáo đồng chí là một cái khoanh bệnh viện sản nhi là bệnh viện chuyên khoa chỉ có sản với nhi thôi.
Nhưng có 320 giường nhi.
Mà chủ yếu là nội nhi thì đã có đến.
Giường bệnh sơ sinh.
Cho nên cái số sơ sinh là quá lớn.
Và trong này có khoảng 25 giường nặng.
Như vậy là quá tải về số giường trên một bệnh viện sản nhi mới thành lập.
Ngay sau sự cố này, 19 trẻ sơ sinh, sinh non đang điều trị tại bệnh viện này cũng đã được chuyển lên các bệnh viện tuyến trên.
Bao gồm Bệnh viện Nhi Trung ương 8 bé.
Bệnh viện Phụ sản Trung ương 8 bé.
Bệnh viện Bạch Mai 3.

Theo Bệnh viện Nhi Trung ương, tất cả các trẻ này đều được làm kháng sinh đồ và các xét nghiệm.
Trong đó có 4 trẻ đã phải cách ly vì phát hiện vi khuẩn trong máu là vi khuẩn gram âm có tỷ lệ kháng thuốc cao nhất trong các loại vi khuẩn.
Những trường hợp mà chúng tôi đã cấy máu mà phát hiện ra có vi khuẩn dương tính là rõ ràng bằng chứng là nhiễm khuẩn rõ ràng.

Thì cái tỷ lệ tử vong của những trường hợp này cũng phải đến 3.
Đối với trẻ non tháng thì có thể từ 40 đến 50% tử vong.
Thế còn nếu đã có biểu hiện của sốc nhiễm trùng ấy thì tỷ lệ tử vong thường trên 80%.
Rất khó khăn trong vấn đề điều trị.
Dù thừa nhận tình trạng nhiễm khuẩn bệnh viện rất nguy hiểm, nhưng việc nhận thức và hành động vẫn còn khoảng cách khá xa.
Một thực tế mà ngay cả những người trong ngành y tế cũng phải thừa nhận.
Đó là bấy lâu nay người dân và đội ngũ nhân viên y tế chỉ luôn quan tâm đến công nghệ.
Thiết bị chữa bệnh tiên tiến mà xem nhẹ hoặc bỏ qua một khâu đơn giản.
Đó là rửa tay sạch thường xuyên, đeo khẩu trang hay vệ sinh môi trường trong phòng bệnh.
Bởi vậy mới có tình trạng khi người bệnh đến viện thì bệnh nhẹ.
Nhưng qua quá trình được điều trị rồi thì bệnh lại nặng hơn.
Thậm chí là tử vong do khâu kiểm soát nhiễm khuẩn ở cơ sở y tế không được thực hiện tốt.
Chính vì những cái giải pháp phòng ngừa nhiễm khuẩn bệnh viện nó hết sức đơn giản.
Nên lại ít được chú ý.
Ở như các cơ sở y tế, chúng ta có những cái quyết tâm rất cao trong việc phát triển kỹ thuật cao.
Điều đó là rất đúng và điều đó là rất là thuyết phục.
Nhưng mà chúng tôi cũng mong muốn rằng chúng ta đừng bỏ qua những cái kỹ thuật đơn giản.
Như là vấn đề vệ sinh tay, vấn đề vệ sinh môi trường.
Bởi vì những cái điều đơn giản này giúp chúng ta phòng ngừa được nhiễm khuẩn bệnh viện.
Sự việc hơn 100 trẻ em.
Tử vong do lây nhiễm khuẩn chéo ở bệnh viện trong dịch sởi năm 2000.
Hay sự cố ở Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh trong những ngày vừa qua.
Là những bài học cho ngành y tế trong việc kiểm soát nhiễm khuẩn.
Điều ám ảnh nhất trong những sự ra đi đó là câu chuyện của những ông bố bà mẹ.
Lấy nhau hơn 10 năm trời vẫn chưa có con.
Tốn rất nhiều tiền của, công sức đi thụ tinh nhân tạo.
Với biết bao hy vọng mới có được đứa con đầu đời.
Nhưng ai ngờ chỉ sau khi sinh vài ngày.
Con họ đã ra đi mà nguyên nhân nghi ngờ lớn nhất đó chính là nhiễm khuẩn bệnh viện.
Nhiễm khuẩn bệnh viện đang là một vấn đề nan giải, thách thức của ngành y tế Việt Nam.
Mà một trong những nguyên nhân quan trọng là do người đứng đầu cơ sở khám chữa bệnh hiện nay.
Vẫn chưa thực sự hiểu hết vai trò.
Tầm quan trọng của công tác kiểm soát nhiễm khuẩn dẫn đến việc đầu tư cho hoạt động kiểm soát.
Nhiễm khuẩn chưa phù hợp. Để cải thiện tình trạng nhiễm khuẩn bệnh viện, ngoài việc nâng.
Cao ý thức của cán bộ y tế, người nhà bệnh nhân trong vệ sinh bàn tay, dụng cụ và môi trường.
Thì công tác kiểm soát nhiễm khuẩn tại Việt Nam cũng đang cần hoàn thiện và đưa vào áp dụng.
Bộ tiêu chí chất lượng về kiểm soát nhiễm khuẩn. Phải cụ thể hóa các mục tiêu, chỉ tiêu đã được.
Quy hoạch tại kế hoạch hành động quốc gia về kiểm soát nhiễm khuẩn để các bệnh viện nghiên cứu.
Và thực hiện. Có vậy mới mong cải tiến chất lượng kiểm soát nhiễm khuẩn tại các cơ sở y tế hiện nay.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống của chúng tôi ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.